Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa cho biết, trong năm nay, Thanh tra Bộ đã tăng cường kiểm tra.
Phát hiện những tiêu cực thuộc lĩnh vực tài nguyên và môi trường, từ đó xây dựng kế hoạch.
Thanh tra thường xuyên, thanh tra đột xuất, đúng trọng tâm, trọng điểm để đạt được hiệu quả thiết thực.
Trong năm 2019, Thanh tra Bộ đã triển khai 19 cuộc thanh tra kiểm tra, trong đó có 3 cuộc thanh tra.
Kiểm tra đột xuất, giám sát hoạt động 6 đoàn thanh tra. Qua thanh tra kiểm tra đã ban hành quyết định.
Xử lý vi phạm hành chính đối với 6 tổ chức có vi phạm với các hình thức tước quyền sử dụng.
Hai giấy phép khai thác khoáng sản trong thời hạn 6 tháng, xử phạt 5 tổ chức với số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Trong năm 2020, Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tăng cường các hoạt động kiểm tra đột xuất.
Mục tiêu là tăng cường quản lý, khai thác và sử dụng tài nguyên khoáng sản theo quy hoạch.
Bảo đảm hiệu quả tiết kiệm, đáp ứng nhu cầu phát triển và bảo vệ môi trường.